Sau một thời gian tranh cãi về tính pháp lý, mới đây Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết.
Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Ubi đã chấp thuận di chuyển đàn ong Ý ra khỏi địa bàn lâm phần miệt rừng U Minh Hạ của tỉnh Cà Mau.
Trước đó, công ty Ubi hợp tác với Trung tâm Thông tin và Ứng dụng Khoa học Công nghệ Cà Mau nuôi thử nghiệm 50 thùng ong ý.
Sau đó, công ty Ubi thuê đất của người dân huyện U Minh để nuôi thêm 220 thùng. Việc các thùng ong lạ.
trước đó công ty ub hợp tác với trung tâm thông tin và ứng dụng khoa học công nghệ cà mau nuôi thử nghiệm năm mươi thùng ong ý